Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ vụ hỗn chiến giữa nhóm người đi ô tô và nhóm đi xe máy.
Làm ba người bị trọng thương, nằm gục xuống đường xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
Theo camera ghi lại thì trước khi xảy ra vụ ẩu đả, một chiếc xe máy và một chiếc ô tô đối đầu nhau trên đường.
Trong giây phút sau đó thì chiếc ô tô bên trong có 4 người di chuyển về phía trước đâm trúng chiếc xe máy đang dựng.
Lời qua tiếng lại, người đàn ông đi xe máy dùng tay đấm vào người đàn ông đi trên ô tô.
Trong lúc hỗn chiến, ba người đàn ông đi trên ô tô bị nhóm người đàn ông còn lại đánh đấm nhiều phát vào người.
Nằm bẹp giữa đường ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trong khi đó tại Hà Nội từ ngày 1 tháng 5, rạng sáng ngày 2 tháng 5, lực lượng chức năng công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tăng cường ra quân tuần tra xử lý nhiều vi phạm.
Từ 4 giờ chiều qua, nhiều tuyến đường cửa ngõ vào thủ đô Hà Nội đã ken đặc xe cộ.
Tại nút giao quốc lộ 1A, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, Ninh Bình, lượng phương tiện từ quốc lộ 1A hướng vào thành phố Hà Nội tăng đột biến.
Chiều từ cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình hướng vào thành phố Hà Nội xảy ra ùn ứ cục bộ.
Ùn tắc nghiêm trọng cũng xảy ra tại một số tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Sau lễ, nhiều người dân tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng bắt đầu rời quê đến thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai để chuẩn bị làm việc.
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện tăng đột biến.
Hàng nghìn xe mô tô, xe ô tô, xe khách di chuyển rất chậm.
Đợt nghỉ lễ dài ngày lần này, các địa phương trong cả nước đã thu hút được một lượng lớn khách du lịch.
Lượng khách gia tăng đột biến gấp nhiều lần so với ngày thường.
Tại thủ đô Hà Nội, năm nay thời tiết nắng đẹp mát mẻ nên các điểm như là Văn Miếu Quốc Tử Giám, phố đi bộ Hồ Gươm, công viên Thủ Lệ thu hút lượng lớn khách du lịch đổ về.
Tỉnh Quảng Ninh dịp nghỉ lễ năm nay đón hơn 400.000 lượt khách.
Thanh Hóa gấp hơn 2 lần, ước tính tổng lượng khách đạt gần 900.000 lượt.
Quảng Bình đón 115.000 lượt du khách, các địa điểm khác như Đà Nẵng cũng đón hơn 250.000 lượt khách, Khánh Hòa 270.000 lượt, Phú Quốc, Kiên Giang ước tính 45.000 lượt. Trên cơ Thông tin đáng chú ý cho các thí sinh.
các địa điểm khác như đà nẵng cũng đón hơn hai trăm năm mươi lượt khách
Cá nhân thì sẽ được hệ thống quản lý thi cấp mã số gồm 12 ký tự làm tài khoản để truy cập hệ thống. Thí sinh cần đọc kỹ thông tin.
Bộ Y tế quán triệt tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan không được gây khó khăn.
Cho người dân trong việc cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và đây là một trong những thông tin đáng chú ý có trong cụm tin chính sách sáng nay.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Tổng cục Thể dục Thể thao, Trung tâm.
Điều hành SEA Games 31 về việc dừng khai báo y tế với COVID-19 phục vụ SEA Games 31.
Đề nghị Tổng cục Thể dục Thể thao báo cáo cho ban tổ chức.
Và thông báo cho tất cả các đoàn tham dự SEA Games 31.
Để đảm bảo quyền của người dân được cấp giấy chứng nhận đã tiêm vaccine.
và hộ chiếu vaccine khi tham gia tiêm chủng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện nghiêm việc quán triệt nhân viên y tế.
Và các cán bộ thuộc quyền quản lý của đơn vị.
Có liên quan đến công tác.
Ký điện tử, chứng nhận tiêm chủng COVID-19 và hộ chiếu vaccine.
Không được cản trở, gây khó khăn và có các hành vi trục lợi trong việc hỗ trợ.
Đảm bảo quyền lợi người dân được cấp chứng nhận tiêm chủng covid mười chín.
Và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Bộ Y tế quán triệt tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan.
Không được gây khó khăn cho người dân.
Trong việc cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực, phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Thông tư 05 2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sửa đổi quy định tiêu chuẩn tổ chức cá nhân biên soạn sách giáo khoa.
Ban hành kèm theo thông tư 33/2017 có hiệu lực từ ngày 5 tháng 5.
Theo đó, người biên soạn sách giáo khoa phải đáp ứng các tiêu chuẩn sau.
Có trình độ được đào tạo từ đại học trở lên.
theo chuyên ngành phù hợp với môn học.
Hoạt động giáo dục có sách giáo khoa được biên soạn.
Am hiểu về khoa học giáo dục.
Có ít nhất 3 năm trực tiếp giảng dạy hoặc nghiên cứu về chuyên môn phù hợp với môn học.
Hoạt động giáo dục có sách giáo khoa được biên soạn.
Là công dân Việt Nam có phẩm chất đạo đức, tư tưởng tốt.